Tại thành phố Đà Nẵng, sáng nay toàn bộ học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn.
Chính thức được đến trường sau kỳ nghỉ kéo dài do dịch bệnh COVID-19.
Mặc dù hiện nay tình hình dịch bệnh tại thành phố này đã được kiểm soát.
Nhưng mọi hoạt động phòng dịch vẫn được thực hiện nghiêm ngặt.
Ngày đi học đầu tiên, trường trung học cơ sở Lê Độ đã phổ biến các quy định về phòng chống dịch bệnh cho học sinh.
Đồng thời không tổ chức buổi thể dục giữa giờ, phân chia tần suất đến trường và tan trường theo từng buổi học.
Dạ, con khi trở lại trường thì con cảm thấy rất là phấn khích và vui khi được gặp lại thầy cô và bạn bè.
Sau nhiều ngày không đi học và công tác vệ sinh của trường rất sạch sẽ, đảm bảo được an toàn khi phòng chống dịch.
Mặc dù là ngày đầu tiên đi học nhưng thực tế, công tác dạy và học của các trường đã được thực hiện được một tuần dưới hình thức trực tuyến.
Công tác dạy học thì vừa qua một tuần học thì tuần này các em sẽ tiếp tục.
Qua một tuần học ở trên mạng thì tuần này các em tiếp tục.
Thực hiện cái chương trình tuần thứ hai của chương trình do Bộ Giáo dục quy định.
Và những học sinh mà không có tham gia được cái việc học ở trên mạng.
Thì nhà trường sẽ lập danh sách và có những cái buổi bổ sung kiến thức cho các em, những học sinh đó để theo kịp với các bạn.
Chúng ta sẵn sàng ở một cái thời gian, ở một cái môi trường mới là phòng chống dịch.
Cho đến khi là các nhà nghiên cứu có được cái vaccine phòng chống hiệu quả cái dịch Covid này.
Họ tên cha, họ tên mẹ.
Theo kế hoạch, các trường mầm non, tiểu học, các cơ sở đào tạo ngoại ngữ, tin học, năng khiếu.
Sẽ đón học sinh đi học từ ngày 21 tháng 9.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu các cơ sở trường học.
Phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo đúng quy định.